Trong khuôn khổ kỳ họp chuyên đề thứ 20, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi khóa 12 đã bầu ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, nhiệm kỳ
Tại kỳ họp, các đại biểu đã tiến hành bỏ phiếu bầu ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, giữ chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi với kết quả 45 trên 46 phiếu, đạt tỷ lệ 97,8% đại biểu có mặt.
Ông Đặng Văn Minh, 54 tuổi, quê xã Phổ An, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, có trình độ chuyên môn cử nhân luật kinh tế, cao cấp lý luận chính trị.
Ông từng giữ các chức vụ Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Bí thư Thành ủy Quảng Ngãi, Trưởng ban Tổ chức Tỉnh ủy Quảng Ngãi.